Tại cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều ngày hôm qua, trả lời câu hỏi của phóng viên về kế hoạch đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước của Bộ Ngoại giao.
Sau ngày 2 tháng 12, khi Thủ tướng Chính phủ ban hành công điện về tăng cường thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, với tinh thần không ai bị bỏ lại ở phía sau, các cơ quan chức năng Việt Nam.
Cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài trong thời gian vừa qua đã và đang phối hợp chặt chẽ với các hãng hàng không trong và ngoài nước.
Để tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước một cách an toàn, phù hợp với năng lực cách ly trong nước.
Đã có hơn 240 chuyến bay được tổ chức, đưa hơn 66.000 công dân từ hơn 50 quốc gia, vùng lãnh thổ về nước.
Trước những diễn biến mới nhất của dịch COVID-19 ở Việt Nam, theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tạm thời chưa thực hiện các chuyến bay thương mại đưa công dân về nước theo hình thức tự nguyện.
Trả phí cách ly và sẽ thu xếp các chuyến bay đưa công dân về nước.
Đối với những trường hợp thực sự khó khăn, khẩn thiết.